Bất chấp mọi nguy hiểm đến tính mạng, tại các tuyến đường có tàu hỏa chạy qua như là Lê Duẩn Giải Phóng, đường tàu tại cầu Long Biên.
Nhiều người dân thủ đô vẫn thường xuyên sinh hoạt gần đường tàu, thậm chí là tổ chức nấu nướng, vui chơi.
Sự chủ quan này của người dân không chỉ làm gia tăng nghiêm trọng tai nạn giao thông, đặc biệt là giao thông đường sắt.
Mà còn làm cho tình hình tai nạn càng trở nên khó kiểm soát. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Người lớn thản nhiên nhóm lò, nấu nướng, bế con cháu ngồi hóng mát.
Còn trẻ em vô tư nhảy nhót, chơi đùa trên đường dây tàu hỏa bất chấp nguy hiểm.
Những túi rác sinh hoạt cũng được vứt ra ngay tại đường tàu.
Hay thậm chí là những hành động vô tư tạo dáng chụp ảnh của đông đảo các bạn trẻ.
Ít ai biết rằng đằng sau những tấm ảnh sống ảo để đăng Facebook ấy là vô số những mối nguy hiểm đang rình rập.
Mình thì đây là lần đầu tiên mình đi chụp ảnh ở những đường tàu như này.
Bởi vì là trên đường tàu này thì đẹp đúng không? Ai cũng thích đúng không?
Người ta chụp thì mình không cấm được.
Ví dụ như thì là tàu đi qua mình không kịp tránh chẳng hạn.
Hoặc là cầu cao như này mình thấy cũng thấy sợ đấy.
Mới đây, ngày 6 tháng 2 năm 2018, một người đàn ông đi bộ qua đường sắt.
Bất ngờ bị đoàn tàu lao đến đâm phải, dẫn đến tử vong ngay tại chỗ.
Trong khi đó, tình trạng vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt.
đã trở thành chuyện thường ngày ở.
Xóm đường tàu, nơi khoảng cách từ nhà dân tới đường dây có lẽ chỉ từ 3 đến 5 mét.
Việc buôn bán và sinh sống ở cái đường tàu này thì nó thật ra là chính quyền địa phương đấy.
Người ta cũng biết hết và kể cả đường sắt người ta cũng biết rồi.
Nhưng mà có cái là bây giờ người ta cũng chỉ có nhắc nhở thôi.
Khi mà có tàu thì người ta cũng biết là bảo những người chung quanh là tránh vào.
Để tránh xảy ra tai nạn đáng tiếc xảy ra trên đường sắt.
Trước tình trạng trên, các cơ quan chức năng của Hà Nội và Trung ương.
Cần có những giải pháp đồng bộ nhằm bảo đảm an toàn giao thông đường sắt.
Và bảo đảm an toàn tính mạng cho những người dân sống gần những khu vực này.